Năm 2017, Tỉnh ủy Phú Yên thực hiện khá hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới được tỉnh ủy xác định đó là kịp thời phát hiện.
Xử lý nghiêm, nhanh, dứt điểm các vụ án tham nhũng và án liên quan đến kinh tế.
Năm 2017, cơ quan điều tra cấp huyện và tỉnh Phú Yên đã thụ lý điều tra 11 vụ với 33 bị can.
Ủy ban kiểm tra các cấp cũng đã thi hành kỷ luật 38 đảng viên và một tổ chức cơ sở đảng liên quan đến tham nhũng và kinh tế.
Phát hiện xử lý một trường hợp công tác tại Tòa án Nhân dân tỉnh có hành vi tham ô tài sản nhà nước.
Trong năm 2018, Tỉnh ủy Phú Yên chỉ đạo khắc phục việc các vụ án tham nhũng chậm được xử lý.
Các cơ quan chức năng phải tạo mối liên kết chặt chẽ từ khâu điều tra đến xét xử.
Thực hiện hiệu quả quy tắc ứng xử thân thiện, nghĩa tình, kỷ cương, kỷ luật.
Trong cải cách hành chính nhằm hạn chế thực trạng nhũng nhiễu trong xử lý công việc liên quan đến doanh nghiệp và người dân của cán bộ, công chức, viên chức.